Thưa quý vị, cùng với việc thay đổi giấy đi đường trong vùng 1, tức là vùng đỏ sẽ có mã nhận diện QR code.
Thì Công an thành phố Hà Nội cũng đề nghị người dân sau khi được cấp giấy đi đường, thẻ mua hàng thiết yếu.
Thì cần chủ động khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn trước khi ra đường và tham gia giao thông.
Đây là hệ thống quản lý công dân vùng dịch do Bộ Công an triển khai xây dựng nhằm kiểm soát chặt chẽ hơn người ra đường.
Trong sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 9, cùng với việc tuyên truyền nhắc nhở người ra đường thuộc nhóm được phép.
Cần phải có giấy đi đường theo quy định mới, thì hiện tại 39 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại phân vùng 1, vùng đỏ.
Lực lượng chức năng đẩy mạnh việc hướng dẫn người dân thực hiện khai báo y tế trực tuyến tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncư.

Báo thêm cái trang web này nữa này. Ở nhà anh sẽ khai báo cùng với địa chỉ, tạo điều kiện thuận lợi cho anh di chuyển sang các chốt hơn nhá. Nhiều người dân.
Dù lần đầu thực hiện việc kê khai này, song các thao tác cũng như tính năng ưu việt của hệ thống này được người dân đánh giá cao.
So với giấy thì chị thấy cũng rất là tốt cho người dân đi lại rất là thuận tiện.
Vì cái dịch như thế này thì mọi người chỉ cần khai một lần thôi.
Thì tuần sau đi tất cả các chốt thì mọi người sẽ không cần phải khai trên giấy tờ nữa.
Nếu như mà chị mà biết thì chị sẽ khai báo tại nhà luôn.
Khi mà đi di chuyển đến đây thì đỡ phải dừng lại để khai báo thì không mất thời gian.
Trong khi đó, nhiều người khi lưu thông qua các chốt do đã chủ động khai báo di chuyển nội địa tại nhà với mã QR code được cấp.
Việc triển khai đối chiếu được thực hiện nhanh chóng, thời gian kiểm tra tại chốt chỉ mất chưa đến một phút.
Qua cái khai báo di chuyển nội địa này thì tôi tiết kiệm được cái thời gian và cái tiện ích của nó.
Thì qua các chốt thì tôi chỉ gửi các đồng chí mã, các đồng chí quét vạch thì là nhận diện được cái khai báo y tế toàn dân của tôi.
Tôi sẽ di chuyển qua được.
Tất cả người dân khi đi qua vào vùng 1 thì khai báo theo y tế, một là hạn chế khai báo qua giấy.
Khai báo trên trang web của Bộ Công an, di chuyển quét mã để tạo điều kiện cho người dân thuận tiện hơn trong việc khai báo, tránh mất thời gian.
Trước đó, với nguyên tắc một cung đường hai điểm đến.
Hà Nội đã yêu cầu người tham gia giao thông tiến hành khai báo.
Di chuyển nội địa tại 67 chốt kiểm soát dịch tại cửa ngõ thành phố.
Tới đây, từ ngày 8 tháng 9, cùng với việc quét mã QR trên giấy đi đường.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành quét mã QR khi người dân khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Mã QR có giá trị trong 72 tiếng để lưu thông qua tất cả các trạm chốt kiểm soát.
Trường hợp công dân không có máy tính hoặc điện thoại kết nối internet.
Có thể nhờ người kê khai trước và in mã QR này để xuất trình.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần kê khai trung thực thông tin cá nhân cũng như lịch trình di chuyển.
Và sẽ xử lý nghiêm đối với các trường hợp cố tình khai thông tin gian dối.